Do vẫn còn chênh lệch quá nhiều với lương tối thiểu vùng của doanh nghiệp và chưa đáp ứng nhu cầu sống tối thiểu của người lao động.
Nên dự kiến từ ngày 1 tháng 7 năm 2019, lương cơ sở tiếp tục được tăng thêm 100.000 đồng.
Theo Bộ Nội vụ, mức lương cơ sở 1.390.000 đồng một tháng hiện nay còn chênh lệch quá nhiều so với mức lương tối thiểu vùng của khu vực doanh nghiệp.
Và chưa đáp ứng nhu cầu sống tối thiểu của người lao động.
Tuy điều kiện ngân sách nhà nước còn nhiều khó khăn, nhưng để cải thiện đời sống của cán bộ, công chức, viên chức và lực lượng vũ trang.
Quốc hội đã ban hành nghị quyết số 70 ngày 9 tháng 11 năm 2018, trong đó quy định thực hiện điều chỉnh mức lương cơ sở.
Từ 1.390.000 đồng một tháng lên 1.490.000 đồng một tháng, tức tăng thêm 7,19%, thời điểm thực hiện từ ngày 1 tháng 7 năm 2019.